Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới với hơn 2.100 ca.
Trong đó có 366 ca trong cộng đồng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h ngày 2 tháng 1 năm 2022 đến 18 h ngày 3 tháng 1.
Thành phố đã ghi nhận 2.106 ca mắc covid mười chín, trong đó có 366 ca cộng đồng,
454 ca tại khu cách ly, 286 ca tại khu phong tỏa.
Một số quận huyện có nhiều bệnh nhân tại cộng đồng như Thanh Xuân 54 ca, Thanh Trì 41 ca và Long Biên 31 ca.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 219.
Tám ca, Thanh Xuân 148 ca, Thanh Trì 130 ca, Đống Đa 128.
Nam Tử Liêm 125 ca.
106 ca mắc covid mười chín nói trên đã được ghi nhận tại 367 xã phường thị trấn thuộc 29 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó có 366 ca cộng đồng ghi nhận tại 146 xã phường thuộc 26 trên 30 quận huyện.
Trong ngày, Hà Nội không ghi nhận thêm trường hợp tử vong do covid mười chín.
Tổng số người thiệt mạng vì đại dịch này của thủ đô là 148.
Người. Như vậy, số ca mắc COVID-19 tính từ khi Hà Nội áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 ngày 24 tháng 7 năm 2021 đến nay là 54.600.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 54.830.
Trong số đó, số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 17.944 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly ba mươi sáu.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết, Hà Nội đang theo dõi, điều trị cho hơn 31.000 F.
Trong đó có hơn 21.000 trường hợp nhẹ và không có triệu chứng được điều trị tại nhà.
Ngoài hệ thống y tế của thành phố, các bệnh viện trung ương trên địa bàn và y tế tư nhân.
Hà Nội đã huy động các y bác sĩ nghỉ hưu, tình nguyện viên là sinh viên trường y.
Hà Nội cũng ứng dụng công nghệ thông tin, sử dụng hiệu quả mạng lưới hơn 4.000 y bác sĩ đồng hành, tư vấn cho F0.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành cùng với đội ngũ tình nguyện sẽ tham gia cấp phát thuốc đến tận tay của người bệnh.
Giám đốc Sở Y tế cho biết đã có hàng nghìn cuộc gọi đến tổng đài 1022 mỗi ngày, cho thấy sự tin tưởng của người bệnh.
Bà Hà cũng chia sẻ thêm, khi F0 nhận được cuộc gọi từ số 024 1022, hãy nhấc máy và hợp tác để được tư vấn chăm sóc sức.